Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày làm việc thứ 5 của hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12. Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường, thảo luận về đề án tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9 về tiếp tục đổi mới cơ chế chính sách, khuyến khích.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp. Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, thay mặt Bộ Chính trị đọc tờ trình của Bộ Chính trị về kết quả kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2016 gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng. Sau đó, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ, thảo luận về nội dung trên.
Trong ngày hôm nay, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã tổ chức tiếp xúc cử tri tại 6 huyện thành phố trong tỉnh để chuẩn bị nội dung cho kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14.
Nhiệm kỳ 2016-2021. Tại đây, nhiều vấn đề dân sinh như giá thịt lợn xuống thấp kỷ lục, đầu tư hệ thống thủy lợi đã được các cử tri đề xuất lên.
Trong buổi tiếp xúc cử tri là đội ngũ công nhân lao động ngành than, sáng nay ngày 9 tháng 5, hơn 300 cử tri là công nhân, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Cẩm Phả đã gửi đến đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh nhiều ý kiến, kiến nghị về việc làm, cơ chế chính sách thiết thực.
Các ý kiến tập trung vào việc sớm có chính sách đồng bộ để giải quyết khó khăn của ngành, tiếp tục đổi mới thủ tục cấp phép dự án khai thác than, đầu tư nhanh gọn hơn, giải quyết các vấn đề môi trường, thoát nước.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ lại mong muốn việc giải quyết các thủ tục hành chính sẽ nhanh gọn, hiệu quả hơn. Trước các ý kiến tâm huyết này, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh khẳng định sẽ tiếp thu, đồng thời xem xét giải quyết các vấn đề trong thẩm quyền và gửi đến Quốc hội trong kỳ họp tiếp theo.
Trong khuôn khổ hội nghị lần thứ hai các quan chức cao cấp APEC SOM 2, hôm nay đã diễn ra hội nghị lần thứ 11 của nhóm đặc trách về khai khoáng, hội thảo về danh mục kiểm tra đóng mỏ của chính phủ.
Danh mục kiểm tra đóng mỏ của chính phủ là dự án do Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC tài trợ. Danh mục cung cấp các yếu tố cơ bản để hoàn thiện khung quản lý đóng mở và các công cụ để đạt mục tiêu này.
Danh mục nhằm hỗ trợ cho các chính phủ, các công ty và tổ chức phi chính phủ chủ trương ủng hộ việc đóng cửa các mỏ gây nguy hiểm, hỗ trợ các chính phủ trong phát triển kinh tế, áp dụng các thông lệ tốt nhất, tạo điều kiện thuận lợi cho những hoạt động khai thác mỏ bền vững.
Các đại biểu cũng đưa ra sự nhìn nhận một cách đúng đắn, khách quan về tiềm năng tài nguyên khoáng sản, đẩy mạnh công tác điều tra, tìm kiếm, thăm dò để phát hiện mỏ mới.
Bên cạnh việc chia sẻ những kinh nghiệm về cơ chế, chính sách về đấu thầu, quyền thăm dò, khai thác đối với các mỏ, các đại biểu cũng giới thiệu các phương pháp tiên tiến trong khai thác, chế biến sâu nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế, loại bỏ được nạn khai thác quặng trái phép.
Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ chuyến thăm Trung Quốc.
Đoàn Cảnh sát biển Việt Nam đã có buổi hội đàm với Cảnh sát biển Trung Quốc.
Tại đây, hai bên cùng nhìn nhận và đánh giá lại kết quả phối hợp hoạt động mà lực lượng cảnh sát biển hai nước đã thực hiện trong thời gian qua.
Tại buổi hội đàm, Trung tướng Hoàng Văn Đồng, Chính ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam khẳng định.
Sự hợp tác giữa lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và cảnh sát biển Trung Quốc đã thúc đẩy các cơ chế đàm phán đi vào chiều sâu thực chất.
Nỗ lực triển khai các dự án hợp tác trên biển mà hai bên đã thỏa thuận, trao đổi thiết lập cơ chế hợp tác thực thi pháp luật.
Tìm kiếm cứu nạn trên biển, kiên trì thông qua trao đổi và đàm phán hữu nghị, tìm kiếm giải pháp cơ bản, lâu dài phù hợp với lợi ích chung của cả hai bên.
Hai bên cho rằng thời gian tới cần nỗ lực thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị, hợp tác toàn diện giữa cảnh sát biển Việt Nam và cảnh sát biển Trung Quốc phát triển lành mạnh và ổn định.
Hai bên cùng nhất trí, cùng nhau thực hiện nghiêm túc các thỏa thuận và nhận thức chung mà lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Năm 2016 được đánh giá là năm hợp tác quan trọng giữa lực lượng cảnh sát biển hai nước mang tính đột phá.
Qua các hoạt động tuần tra chung giữa hai lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và cảnh sát biển Trung Quốc đã tạo được niềm tin cho ngư dân hai nước vươn khơi bám biển.
Ý thức chấp hành pháp luật của ngư dân khi khai thác trong Vịnh Bắc Bộ được nâng lên.
Tại nông trường Tây Hiếu 2 có 360 hecta cây cao su bị ảnh hưởng, trong đó có khoảng 100 hecta bị thiệt hại nặng. Nông trường có 50 hecta cây cao su từ 10 đến 15 năm tuổi đang trong thời kỳ đỉnh cao khai thác mủ đã bị gãy đổ hoàn toàn, gây thiệt hại khoảng hơn 20 tỷ đồng. Hiện nay, cơ quan chức năng đang thống kê để có phương án hỗ trợ người dân.
Hôm nay, Cảnh sát môi trường Công an thành phố Vinh đã phát hiện một hộ gia đình đang tự pha chế sản xuất các loại mỹ phẩm bằng hóa chất lạ khi chưa được các cơ quan chức năng cấp phép. Theo đó.
Cảnh sát môi trường thành phố Vinh đã phát hiện gia đình ông Nguyễn Tiến Trung, sinh năm 1986, trú số 12 ngõ 17 đường Cù Chính Lan, khối 7 phường Trung Đô, thành phố Vinh, tự pha chế sản xuất các loại mỹ phẩm có hóa chất lạ khi chưa được các cơ quan chức năng cấp phép.
Tang vật thu giữ gồm nhiều gói bột đắp mặt nạ, tắm trắng và dưỡng da toàn thân. Bên cạnh đó còn thu giữ hàng trăm vỏ bao, nhãn mác của các loại hóa mỹ phẩm cao cấp, nhiều loại trong đó đã qua sử dụng.
Công an tp Vinh đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tang vật để giám định và xử lý theo quy định.
Chuyển sang những tin tức quốc tế.
Không nằm ngoài dự đoán của các hãng thăm dò.
Ứng cử viên Tổng thống Hàn Quốc ông Moon Jae-in nhiều khả năng giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống và trở thành chủ nhân mới ở Nhà Xanh.
Những khảo sát về kết quả bỏ phiếu của người dân Hàn Quốc cho thấy ông Moon đã giành tỷ lệ ủng hộ vượt trội và bỏ xa bốn ứng cử viên còn lại.
Theo kết quả thăm dò do ba đài truyền hình lớn nhất Hàn Quốc tiến hành ngay sau khi các điểm bỏ phiếu đóng cửa.
Ông Moon Jae in hiện dẫn đầu với 41,4% phiếu bầu.
Theo sau là ông Hong Joon-pyo.
Với 23,3%, ông Ahn Cheol-soo đang xếp ở vị trí thứ ba.
Việc kiểm phiếu sẽ bắt đầu vào lúc 20 giờ 30 phút giờ địa phương và kết quả chính thức sẽ được công bố vào đêm nay.
Tôi sẽ bảo đảm ngăn chặn bất cứ sự khiêu khích nào nếu có từ Triều Tiên bằng khả năng phòng thủ áp đảo.
Tôi muốn hòa bình được duy trì ổn định tại Đông Bắc Á.
Ông Moon được xem là chính khách có quan điểm tự do và tiến bộ, chủ trương đối thoại với Triều Tiên.
Hồi năm 2012, ông Moon từng ra tranh cử tổng thống.
Nhưng thua cuộc trước bà Park Geun-hye.
Ứng cử viên nào cũng đưa ra những cam kết tốt nhưng họ không có cá tính.
Ông Moon Jae-in là người biết giữ lời hứa và có cá tính mạnh, bởi vậy tôi mong ông ấy thắng cử.
Ông Moon muốn tạo ra nhiều việc làm thông qua những dự án cơ sở hạ tầng vốn nhà nước quy mô lớn.
Trong khi đối thủ chính của ông là ông Ahn Cheol soo.
Mong muốn thúc đẩy kinh tế bằng cách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc tại Syria Staffan de Mistura.
Cho biết các cuộc đàm phán hòa bình giữa chính phủ Syri và phe đối lập.
Sẽ được nối lại tại Geneva vào ngày 16 tháng 5 này.
Trong một thông cáo, ông de Mistura bày tỏ hy vọng rằng thỏa thuận giữa Nga.
Iran và Thổ Nhĩ Kỳ về việc thiết lập các vùng giảm căng thẳng ở Syri vừa đạt được trong tuần trước.
Sẽ được thực thi đầy đủ nhằm giảm bớt tình trạng bạo lực.
Và tạo lập một bầu không khí mang tính xây dựng để hòa đàm diễn ra suôn sẻ.
Trước đó, Ngoại trưởng Syri.
Walid al-Mualem khẳng định Damas sẽ tuân thủ theo kế hoạch của Nga.
Về việc thành lập vùng an toàn nếu như các lực lượng nổi dậy cũng chấp hành thỏa thuận này.
Theo ông Al Mualem, các lực lượng nổi dậy ở Syri đóng vai trò quan trọng.
Trong việc đẩy lùi phiến quân Hồi giáo khỏi các khu vực do phe đối lập nắm quyền kiểm soát.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm nay thông báo vừa mời quan chức Triều Tiên.
Dự một diễn đàn về kế hoạch phát triển kinh tế khu vực sắp diễn ra ở Bắc Kinh.
Trung Quốc sẽ tổ chức diễn đàn cấp cao hợp tác vành đai và con đường từ ngày 14 tới ngày 15 tháng 5.
Nhằm tìm cách thúc đẩy sáng kiến xây dựng vành đai kinh tế kết nối châu Á, châu Âu và châu Phi.
Thông qua các tuyến đường trên bộ và trên biển.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng thông báo Triều Tiên sẽ gửi phái đoàn đến dự diễn đàn.
Và tiến hành một số hoạt động liên quan.
Dẫn đầu phái đoàn Triều Tiên đến Bắc Kinh lần này được cho là quan chức cấp cao.
Về quan hệ kinh tế đối ngoại, ông Kim Yong Chae.
Nước Nga sẽ không bao giờ bị khuất phục trước bất cứ thế lực nào.
Đó là thông điệp từ bài phát biểu mở màn lễ duyệt binh trên quảng trường Đỏ ở thủ đô Moscow.
Nhân dịp kỷ niệm 72 năm ngày chiến thắng trong chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Trong cuộc duyệt binh hôm nay, một lần nữa thế giới có dịp tận mắt chứng kiến.
Tốc độ hiện đại hóa quân sự đáng nể của Nga.
Tổng cộng hơn 10.000 người tham gia lễ duyệt binh cùng với 114 phương tiện quân sự lần lượt diễu hành.
Bao gồm các xe tăng Armata tối tân, hệ thống phòng thủ tên lửa S-400 Triumph.
Tên lửa liên lục địa Yars và tên lửa đạn đạo chiến thuật Iskander M.
Cũng như các thế hệ mới nhất của hệ thống phòng không Buk M2 và Tok M2U.
Nhân dịp này, lần đầu tiên Nga trình làng các hệ thống vũ khí hiện đại được thiết kế đặc biệt.
Để phục vụ mục tiêu quân sự ở Bắc Cực, bao gồm hệ thống tên lửa phòng không tầm ngắn Tok M2DT.
Và tên lửa đất đối không Pantsir SA.
Đáng tiếc là các máy bay quân sự Nga không thể tham gia sự kiện trên bầu trời Moscow.
Do điều kiện thời tiết không cho phép.
Mọi chiến đấu cơ và trực thăng, trong đó có Tupolev Tu-160 và Tu-95MS đều quay lại căn cứ nhà.